Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Về việc thẩm định nguồn vốn và cân đối vốn của hai tuyến đường sắt đô thị số 1 Bến Thành, Suối Tiên.
Và tuyến số 2 Bến Thành Tham Lương.
Ủy ban nhân dân tp hcm kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì một buổi làm việc với Bộ Tài chính.
Và Ủy ban Nhân dân tp Hcm cùng với đại diện của các cơ quan để lắng nghe, trao đổi.
Tháo gỡ kịp thời những khó khăn vướng mắc trong công tác thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn điều chỉnh của hai dự án.
Theo căn cứ kế hoạch thẩm định, phê duyệt điều chỉnh hai dự án, thời hạn hoàn tất hồ sơ điều chỉnh dự kiến phải kết thúc trước ngày 31 tháng 10 này.
Nhằm bảo đảm kịp thời gian trình Hội đồng Nhân dân thành phố vào kỳ họp cuối năm.
Tuy nhiên, cho đến nay, thành phố vẫn chưa nhận được ý kiến thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn điều chỉnh của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Nếu tiến độ thực hiện các thủ tục thẩm định phê duyệt điều chỉnh hai dự án tiếp tục kéo dài, chậm trễ, sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến kế hoạch, tiến độ thực hiện công việc của dự án.